Trong những ngày đầu năm mới, bà con nông dân ở Cần Thơ đang tất bật công việc đồng áng.
Tập trung chăm sóc lúa đông xuân đang đến hồi thu hoạch với mong muốn sang năm mới mùa màng bội thu.
Ngay từ sáng sớm ngày mùng 2 Tết, nhiều nông dân đã tập trung bắt tay vào việc chăm sóc lúa.
Và kiểm tra mức độ phát triển của cây lúa, nhất là thời điểm mùa xuân là không khí lạnh và ẩm thấp.
Nên đây là điều kiện thuận lợi để các loại sâu bệnh phát triển.
Nếu lơ là, không quan tâm mấy ngày Tết sẽ ảnh hưởng lớn đến năng suất khi mùa thu hoạch đã đến gần.
Theo bà con nông dân, năm nay mặc dù gia đình ăn Tết cũng vui vẻ.
Nhưng cũng tranh thủ ra đồng chăm sóc lúa cho kịp thời vụ.
Mong muốn sang năm mới, thời tiết tốt, mùa màng năm nay bội thu, giá cả ổn định, tăng thu nhập cho nông dân.